Bão lũ đã qua nhiều ngày, nhiều tuyến đường ở miền núi của Phú Yên vẫn còn bị ách tắc.
Rừng trồng gãy đổ, hoa màu thiệt hại, song người dân không thể vận chuyển đi bán.
Vì đường hư hỏng nặng gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Trong khi đó, nguy cơ sạt lở núi và trượt đất đang tiềm ẩn, đe dọa khu dân cư cũng như là người đi đường.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã vùng cao Phú Mỡ, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Con đường từ thôn Phú Hải, Phú Đồng đến trung tâm xã Phú Mỡ bị sói lở gần như hoàn toàn.
Chia cắt bởi nhiều con suối và đất đá bồi lấp nặng.
Muốn lên dãy, người dân phải đi bộ hàng chục cây số đường núi, còn xuống huyện thì bị ách tắc.
Nông lâm sản không thể vận chuyển đi bán.
Xuống sông Lạnh ấy. Có người có xe là đi chợ đi đồ cũng buộc theo hoặc đường là hai. Còn đường này làm sao dám đi được. Keo sắp khai thác đồ cũng vậy, rồi còn keo nhỏ nữa cũng như vậy, nó ngập hết vậy. Còn xăng nữa cũng nó lùa xuống. Bây giờ muốn khai gì thu hoạch mà không có đường đi đây, đường hư hết. Mưa lũ làm cho hạ tầng giao thông của tỉnh Phú Yên hư hỏng nặng, nhất là ba huyện miền núi.
Riêng huyện Đồng Xuân bị sạt lở, đất đá bồi lấp hơn 104 km đường.
Trong đó nhiều tuyến xe.
Mô tô, ô tô không đi lại được.
Những cái điểm sạt lở như đây thì các đồng chí thấy rồi.
Nếu mà thấy có nguy cơ, tại vì vừa rồi là xảy ra các tỉnh phía miền Trung.
Thì ở địa bàn ở Phú Yên trong đó có Đồng Xuân thì cũng rất là nguy cập.
Cho nên là phải có cái khảo sát lại.
Nếu mà thấy tình hình nó xấu thì trước mắt là phải vận động là bà con có cái di dời khẩn cấp.
Nguy hiểm nhất hiện nay là nhiều khu dân.
Cư đang nằm trên các tuyến đường đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Tại những khu vực này, nhu cầu đi lại, vận chuyển nông sản sau bão lũ của người dân là rất lớn.
Đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ sạt lở núi và trượt đất, đe dọa tính mạng và tài sản của nhân dân.